Về vụ án mạng nghiêm trọng tại căn nhà số 90 tổ 3 ấp 5 xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã xác định được những người có liên quan đến vụ án này.
Theo đó, qua khám xét xe ô tô 7 chỗ hiệu Ford Everest biển kiểm soát 51A 71830 chở nhóm 4 phụ nữ đã bị bắt.
Công an phát hiện nhiều vật dụng như nồi niêu song chảo, chén bát, quần áo và lượng tiền mặt lớn chưa kiểm đếm.
Gồm cọc tiền 500 đồng và cọc tiền 200 đồng.
Qua làm việc ban đầu, bốn người phụ nữ thừa nhận trước đó khoảng một tháng có thuê và lưu trú tại căn nhà số 90, tổ 3 ấp 5, xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ chiếc xe ô tô nói trên và tiến hành điều tra, thu thập các chứng cứ và những người có liên quan để làm rõ vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Diễn biến của vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Sáng qua, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại quán cà phê thuộc xã Nam Hồng, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, khiến hai người tử vong do ngạt khói.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện lửa và khói bao trùm ngôi nhà ống xây 5 tầng đã chi hô, đồng thời thông báo cho lực lượng cứu hỏa.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Đông Anh đã điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ đến cứu nạn dập lửa.
Nhiều lực lượng thuộc xã Nam Hồng cùng chính quyền huyện Đông Anh cũng đã có mặt kịp thời chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn.
Được biết hiện trường cháy trước đây là quán kinh doanh karaoke nhưng đã dừng hoạt động và chuyển sang bán cà phê.
Tuy nhiên, do nơi xảy ra cháy chứa nhiều vật liệu bắt lửa như mút xốp, đồ đạc đã khiến cho ngọn lửa bùng phát nhanh và cháy lớn, tạo khói độc bao trùm từ tầng 1 đến tầng tung của ngôi nhà.
Thời điểm tiếp cận vào phòng, lực lượng chức năng phát hiện đã có hai nạn nhân tử vong do ngạt khói. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông với nồng độ cồn vượt quá mức cho phép rồi gây tai nạn khiến hai người thương vong.
Trần Viết Đức sinh năm 1991, trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đông Hà bắt khẩn cấp.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 5, Trần Viết Đức đã sử dụng rượu bia và điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 74A 05924 gây tai nạn làm hai người thương vong.
Kết quả nồng độ cồn đo được tại thời điểm mà Trần Viết Đức đến cơ quan công an trình diện là 0,909 mg trên một lít khí thở, vượt quá mức độ cho phép.
Đột nhập vào nhà chủ đại lý thức ăn gia súc để trộm tài sản, khi bị phát hiện, giết nạn nhân và cướp số tiền gần 13 triệu đồng.
Nguyên nhân phạm tội là do thiếu tiền cưới vợ và sau khi gây án, đối tượng đã dùng số tiền đó đi mua nữ trang để chuẩn bị cho lễ cưới của mình.
Chỉ sau 30 giờ điều tra truy xét, lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An phối hợp cùng công an huyện Thủ Thừa đã bắt giữ được đối tượng.
Ngày 19 tháng 4 năm 2019, Công an huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An nhận được tin báo tại ấp An Hòa 1, xã Bình An, huyện Thủ Thừa xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là bà Trần Thị Thu Nga, 45 tuổi.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã vào cuộc điều tra xác minh và bắt giữ được đối tượng gây án là Bùi Thanh Tân, tức Giòm.
Sinh năm 1992, trú tại xã Bình An, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An. Trước khi vụ án xảy ra thì có xuất hiện tại hiện trường về nhân thân lai lịch thì thấy này đối tượng này nổi lên bất minh về tài sản, nó bằng các biện pháp nghiệp vụ người ta tiến hành kiểm tra thì xác định trên người đối tượng có dấu vết và đối tượng là bất minh về tài sản, là có tiền.
Cách một tháng không làm, nghỉ làm công nhân nhưng mà có tiền để mua vàng là chuẩn bị cưới vợ.
Tại cơ quan điều tra, Tân khai nhận ngày 21 tháng 4 năm 2019, gia đình Tân và gia đình bạn gái tổ chức lễ ra mắt.
Nhưng Tân không có tiền để tổ chức tiệc và mua vàng tặng vợ như đã hứa.
Biết bà Nga sống một mình, thường đi vắng, nhà nạn nhân có kinh doanh thức ăn gia súc, gạo và làm chủ hụi.
Từ đó Tân nảy sinh ý định trộm cắp tài sản của nạn nhân.
Nhà bà Nga đối diện với nhà máy xay lúa trước đây Tân đã từng làm công.
Chui vào nhà kho.
Bằng lỗ hổng cửa cái.
Co kế bên nhà gỡ hai tấm tôn.
Gỡ xong hai tấm tôn thì tôi gỡ thêm một tấm la phông nữa và để chui vào nhà.
Khi mà chui vào nhà, được vào nhà thì hay nghe tiếng cô Chính.
Nga về và mở cửa ở nhà cửa trên.
Vào khoảng 14 h ngày 19 tháng 4 năm 2019.
Tân đi bộ đến trước nhà nạn nhân để quan sát.
Phát hiện nhà đóng cửa nên Tân chui vào kho bên cạnh.
Rồi leo lên mái sau nhà của nạn nhân, chui vào trong nhà.
Sau khi đã đột nhập vào bên trong thì bà Nga về đến nhà.
Bị phát hiện nên Tân dùng tay xiết cổ nạn nhân từ phía sau cho đến khi nạn nhân nằm bất động.
Sau đó Tân đi lên nhà trên, đến tủ gỗ lấy đi số tiền gần 13 triệu đồng và thoát ra ngoài.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, Tân cùng vợ sắp cưới đến tiệm vàng ở thị trấn Bến Lức mua nhiều nữ trang.
Hiện Công an tỉnh Long An đã khởi tố bị can đối với Bùi Thanh Tân.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Ngoài ra, số vàng nêu trên cũng đã bị cơ quan chức năng thu giữ.
Đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá thành công.
Một đường dây bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Do đối tượng Đỗ Xuân Tuấn, 27 tuổi, chú tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Tạm giữ hình sự 5 đối tượng có liên quan và giải thoát cho 13 cô gái khỏi những điểm cà phê ôm, massage kích dục.
Trước đó nhận được tin báo của một phụ nữ về việc con gái bà bị bắt giữ trái pháp luật.
Để cưỡng đoạt đòi phí xin việc 8 triệu đồng do bị bán cho tiệm massage trên địa bàn xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã giải cứu được nạn nhân.
Đến ngày 13 tháng 5, cơ quan công an bắt giữ Đỗ Văn Tuấn là tú ông cầm đầu và các đối tượng có liên quan.
Trinh sát cũng đã đến 6 cơ sở hoạt động massage, cà phê kích dục, mại dâm.
Nằm giải rác ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bình Dương để giải cứu các nạn nhân.
Thủ đoạn của các đối tượng là đăng tải thông tin tuyển dụng trên Zalo, Facebook.
Với hứa hẹn là việc nhẹ lương cao.
Sau đó dụ dỗ bán các cô gái cho các tụ điểm kinh doanh nhạy cảm với giá từ 3 đến 10 triệu đồng một người.
Hiện cơ quan công an đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng trên.
Bốn đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện tạm giữ.
Vào khoảng 1 giờ sáng nay, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ kiểm tra quán karaoke Phi Dung tại xã Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện trong 4 phòng có tổng cộng 28 đối tượng gồm 24 nam và 4 nữ đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, thu giữ một số bịch chứa chất bột màu trắng và dụng cụ sử dụng ma túy.
Toàn bộ các đối tượng sau đó đã được đưa về trụ sở công an để xác minh.
Qua test nhanh, xác định có 24 đối tượng dương tính với ma túy.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối với Phan Hồng Chuẩn.
Tuổi, chú huyện Duyên Hải, tỉnh Vĩnh Long về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Chuẩn là nhân viên thị trường khu vực Tây Nguyên của công ty phân bón Đạt Nông tỉnh Vĩnh Long.
Đầu năm 2014, Chuẩn làm việc tại tỉnh Đắk Lắk rồi có quen biết với anh Trần Minh Hải.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột vì thường xuyên thuê xe ô tô tự lái của anh Hải để đi tiếp thị phân bón.
Trong thời gian đầu, Chuẩn luôn trả xe và tiền thuê xe đúng hẹn.
Tuy nhiên, trong mùa World Cup 2018, Chuẩn dính vào nạn cá độ bóng đá và thua nợ trên 200 triệu đồng.
Vì bị chủ nợ nhiều lần đòi tiền nên Chuẩn đã nghĩ đến việc lừa chiếm đoạt xe của anh Hải để cầm cố lấy tiền trả nợ.
Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2018, Chuẩn đã ba lần đến nhà anh Hải thuê ba chiếc xe ô tô tự lái.
Sau đó Chuẩn làm giả giấy tờ mua bán sang tên xe do mình đứng làm chủ rồi mang đi cầm cố được trên 330 triệu đồng.
Số tiền này Chuẩn đã dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân hết.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã truy thu được ba chiếc xe trên và trả lại cho gia đình anh Hải.
Vào chiều qua, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa bắt giữ Nguyễn Thanh Phong, 28 tuổi.
Trú tại xã Vĩnh Kim, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 5, chủ tiệm vàng Kim Vinh nằm trên đường ấp Bắc, phường 4, thành phố Mỹ Tho.
Phát hiện và trình báo cơ quan công an về việc nhân viên Nguyễn Thanh Phong có hành vi trộm vàng số lượng lớn.
Khám xét trên người Phong, cơ quan chức năng thu giữ hai bịch ni lông bột vàng.
Còn tại nhà của Phong cũng phát hiện 13 bịch bột vàng trong phòng ngủ.
Tiếp đó, lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện người nhà của đối tượng này cất giấu phía sau nhà một hộp nhựa.
Chứa đựng 17 thanh kim loại màu vàng, 27 bịch ni lông chứa bột vàng và một sổ tiết kiệm 200 triệu đồng.
Ước lượng tổng số vàng mà đối tượng trộm của chủ tiệm là khoảng 2 kg.
Hơn 100 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất vừa bị lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện trên xe khách khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Hòa Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành dừng và kiểm tra xe ô tô khách biển kiểm soát 72B.
Do tài xế Đặng Công Danh điều khiển theo hướng từ Cà Mau đi thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện đang vận chuyển hơn 100 kg tôm sú nguyên liệu có chứa tạp chất là aga.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cửa hàng mua sắm ASEAN thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn đối ngoại mậu dịch Lạng Sơn.
Đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện nhiều vi phạm tại đây.
Khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cửa hàng mua sắm ASEAN được.
Tại tầng 2 trung tâm thương mại Đồng Đăng, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện trong cửa hàng này đang bày bán nhiều mặt hàng tiêu dùng.
Bao gồm nước hoa, mỹ phẩm và túi sách các loại.
Trong đó có một số mặt hàng có dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, công ty chưa xuất trình được các hóa đơn chứng từ liên quan.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp cho một số mặt hàng được bày bán tại cửa hàng.
Đặc biệt tại gian hàng bán dược liệu đang được trưng bày giới thiệu rất nhiều loại dược liệu quý.
Ghi rõ là xuất xứ Việt Nam.
Tuy nhiên, qua thực tế kiểm tra thì lực lượng chức năng lại phát hiện nhiều loại dược liệu có xuất xứ từ Trung Quốc.
Được giấu trong gian hàng.
Đội quản lý thị trường số 2 đã tạm giữ toàn bộ số mỹ phẩm, túi xách thời trang và dược liệu có dấu hiệu vi phạm.
Để xử lý theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Yên, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Hoàng Văn Truyền, sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Đĩnh, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội đánh bạc.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Chánh.
Sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Lợi Bác, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.